Trong ngày 27 tháng 9, Tỉnh ủy Hòa Bình đã tổ chức hội nghị 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sau 3 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, toàn tỉnh Hòa Bình đã có 1.777 mô hình điển hình trong học tập và làm theo lời Bác.
Có mặt ở tất cả các lĩnh vực đời sống xã hội, qua đó góp phần đẩy mạnh phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, củng cố quốc phòng an ninh ở địa phương.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe nhiều tham luận của các đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy.
Các tổ chức đoàn thể, cơ quan đơn vị đã chia sẻ những kinh nghiệm trong việc tổ chức noi theo học tập, sống và làm việc chiến đấu, lao động theo gương Bác Hồ.
Cũng tại hội nghị, ban tổ chức cuộc thi viết sáng tác quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh tỉnh Hòa Bình đã trao 22 giải cho các tác phẩm xuất sắc trong cuộc thi.